Trong một diễn biến liên quan, Điện Kremlin thông báo Tổng thống Nga Vladimir Putin đã điện đàm với nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới.
Tân Hoa Xã dẫn nguồn tin từ Điện Kremlin cho biết, Tổng thống Putin đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron.
Trong đó, ông Putin nêu rõ nguyên nhân dẫn đến việc ông quyết định tiến hành một chiến dịch quân sự đặc biệt.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã nhất trí duy trì liên lạc.
Trong khi đó, Điện Élysée cho biết Tổng thống Macron đã kêu gọi người đồng cấp Putin dừng những hoạt động quân sự của Nga.
Trong cuộc điện đàm với Tổng thống Iran, ông Putin cũng thông báo về diễn biến tại Ukraine.
Trong khi người đồng cấp Iran thể hiện lo ngại cho an ninh của Nga do các hành động gây bất ổn của Mỹ và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Tổng thống Nga cũng có cuộc trao đổi ngắn với Thủ tướng Ấn Độ về quan điểm của Nga trong vấn đề Ukraine.
Nhấn mạnh các thỏa thuận hòa bình Minsk không được chính quyền Kiev tôn trọng.
Động thái của nhà lãnh đạo Nga diễn ra một ngày sau khi ông quyết định chiến dịch quân sự đặc biệt ở khu vực miền đông Ukraine.
Hiện Tổng thống Ukraine đã ban bố sắc lệnh tổng động viên có hiệu lực trong 90 ngày, huy động toàn bộ lực lượng quân sự gồm lính nghĩa vụ và quân dự bị ở tất cả các khu vực trên cả nước.
Trong một diễn biến mới nhất, Văn phòng Tổng thống Ukraine Zelensky nhắc lại phát biểu sáng ngày 25 tháng 2 của ông về việc Kiev sẵn sàng đàm phán với Nga về tình trạng trung lập.
Đổi lại, Ukraine nên nhận.
Được sự đảm bảo về an ninh.
Liên quan đến tình hình tại thực địa, hãng tin Interfax của Ukraine cho biết đã xuất hiện hai tiếng nổ lớn ở thủ đô Kiev vào rạng sáng nay theo giờ địa phương.
Trong bối cảnh giao tranh vẫn đang diễn ra ở nhiều nơi trên cả nước, các hãng tin địa phương dẫn lời các nhân chứng nói rằng nhiều tiếng súng đã được nghe thấy ở quận Obolon, cách trung tâm thủ đô Kiev khoảng 10 km.
Theo Kyiv Independent, quân đội Ukraine kêu gọi người dân Kiev ở yên trong nhà và chuẩn bị bom xăng để tấn công lực lượng Nga.